Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay mùng 6 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết, trong ngày có 9.730 bệnh nhân khỏi bệnh.
Về tình hình tiêm chủng thì trong ngày hôm qua có 567.105 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm đến nay là hơn 22 triệu liều.
Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 17 giờ ngày hôm qua đến 17 giờ hôm nay.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.481 ca nhiễm mới.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh đã có đến 7.122 ca.
Còn tại Hà Nội thì từ 18 giờ hôm qua đến 18 giờ hôm nay ghi nhận tổng cộng là 53 bệnh nhân.